Trên các cánh đồng ở huyện Châu Thành A, huyện Vị Thủy, huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang đã vào vụ thu hoạch lúa đông xuân.
Vụ lúa này, nông dân trúng mùa, giá thị trường tăng cao kỷ lục.
Tuy nhiên, nhiều người nông dân lại đang tiếc nuối vì đã nhận tiền đặt cọc bán cho cò lúa hồi đầu vụ.
Với giá thấp hơn giá thị trường từ 500 đồng đến 1.000 đồng một kg.
Theo những người nông dân, năng suất lúa năm nay đạt từ 800 kg đến 1 tấn trên một công, tăng khoảng 100 kg trên một công so với vụ đông xuân trước.
Tùy loại lúa giá tăng từ 700 đồng đến 1.000 đồng một kg.
Hiện lúa thường như IR 50404, thương lái thu mua với giá từ 5.300 đồng đến 5.400 đồng một kg.
Các giống lúa hạt dài, thơm như OM 5451, Đài thơm 8, Jasmine có giá từ 5.800 đồng đến 6.500 đồng một kg.
Thậm chí các giống lúa chất lượng cao như RVT có giá từ 6.800 đồng đến 7.000 đồng một kg.
Với năng suất và giá lúa như thế, nông dân có lợi nhuận từ 35 đến 45 triệu đồng một hectare.
Tuy nhiên, trên thực tế, những nông dân bán với giá của cò lúa đặt cọc thấp hơn giá thị trường hiện tại từ 500 đồng đến 1.000 đồng một kg sẽ không đạt được lợi nhuận này.

Chịu thiệt nhất là những nông dân nhận tiền cọc bán cho cò lúa ở thời điểm mới gieo xạ, lúa mới một vài tháng tuổi, thậm chí là mới làm đất.
Giá thu mua thấp, nhiều nông dân đã yêu cầu.
Cò lúa nâng giá lúa lên 200-300 đồng.
Mỗi kg vì giá đặt cọc.
Trước đây quá thấp so với giá hiện nay.
Vụ lúa đông xuân năm nay.
Tỉnh Hậu Giang gieo xạ gần 80 hectare.
Thực tế có hơn 80% số.
Diện tích nông dân bán với giá đặt cọc của.
Có lúa. Nếu tính bình quân năng suất.
Đạt 800 kg trên một công.
Mỗi kg lúa nông dân mất 500 đồng.
Như vậy mỗi hectare sẽ thiệt hại 4 triệu đồng.
Lâu nay nền sản xuất lúa của chúng ta.
Gần như lệ thuộc vào hệ thống thương lái.
Bởi vì đến khi thu hoạch, nông dân.
Không biết kêu máy gặt ở đâu, bán lúa.
Cho ai, tất cả thương lái đã hợp đồng.
Trước đó, rõ ràng kể cả lúc giá lúa.
Tăng hay giảm, nông dân vẫn là những.
Người bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, nhưng luôn là những người chịu thiệt thòi.